Hai nội dung tố giác những người sống tại Tịnh thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ là loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chuẩn bị phục hồi điều tra sau thời gian tạm đình chỉ.
Trước đó, thì Công an huyện Đức Hòa và Công an tỉnh Long An tiếp nhận 3 nội dung tố giác thành viên sống tại hộ nhà bà Cao Thị Cúc.
Nơi Lê Tùng Vân đặt tên là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức và cá nhân, loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Long An đã tách riêng ba nội dung này để điều tra truy tố 6 bị can về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo.
Sau khi phiên tòa kết thúc, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An xem xét quyết định phục hồi điều tra những người có liên quan.
Trong hộ bà Cao Thị Cúc, nơi được gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ.